Sau đợt mưa lũ kéo dài những ngày qua, dịch bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên đàn gia súc ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Khi phát hiện, ngành thú y tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với chính quyền địa phương triển khai nhiều giải pháp nhằm khống chế dịch bệnh lây lan, giảm thiểu thiệt hại cho người chăn nuôi.
Tuy nhiên, do tình hình mưa lũ kéo dài, trời rét lạnh nên dịch bệnh lở mồm long móng có nguy cơ lây lan trên diện rộng.
Trong những ngày qua, trạm chăn nuôi và thú y huyện Duy Xuyên đã cử cán bộ cùng đội ngũ thú y cơ sở chia thành 3 tổ đến từng hộ chăn nuôi gia súc tiêm vaccine và hướng dẫn người dân điều trị bệnh.
Nhưng dịch bệnh lở mồm long móng vẫn tiếp tục lây lan sang các khu vực xung quanh.
Trên địa bàn xã Duy Trinh hiện có hơn 100 con trâu bò bị triệu chứng như sốt cao, bỏ ăn, sùi nước bọt, nổi mụn nước trên khóe miệng và lở loét ở vùng móng chân.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan, ngành thú y đã chi viện khẩn cấp cho xã Duy Trinh 1.000 liều vaccine lở mồm long móng để tiêm phòng bổ sung cho đàn gia súc.
Đồng thời hỗ trợ thêm lượng lớn hóa chất để địa phương thực hiện công tác vệ sinh môi trường, phun tiêu độc khử trùng trên diện rộng. Cái thứ nhất về mặt môi trường.

Đoàn thì cái mức độ bội nhiễm là gần như là rất cao. Hiện nay, công tác phòng chống dịch lở mồm long móng ở huyện Duy Xuyên đang gặp không ít khó khăn. Một phần do trời mưa liên tục nên công tác phun tiêu độc khử trùng không tiến hành được. Phần.
Nữa do người dân vẫn giữ thói quen thả rông gia súc, nên đây là một trong những điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh tiếp tục lây lan ra diện rộng.
Và để khống chế dịch bệnh đạt kết quả, Chi cục Thú y tỉnh Quảng Nam đã chi viện khẩn cấp cho huyện Duy Xuyên 2.000 liều vaccine lở mồm long móng.
Và 500 lít hóa chất phun tiêu độc khử trùng chuồng trại chăn nuôi và các khu vực có nguy cơ dịch bùng phát cao.